Khán giả Lê Tấn Duy ở tỉnh Quảng Ngãi, Hoàng Thị Nga ở thành phố Hà Nội, Đoàn Thị Hạnh tỉnh Nghệ An có đơn khiếu nại về bản án.
Khán giả Nguyễn Xuân Tần, tỉnh Tuyên Quang, Vương Thị Oanh, tỉnh Đắk Lắk, Bùi Anh Vương ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Thị Dung, tỉnh Thanh Hóa, Nguyễn Văn Hải, tỉnh Hải Dương có đơn tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Lê Xuân Tươi ở thành phố Hà Nội kiến nghị về việc giải quyết chế độ chính sách.
Trong tuần đã có 5 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hải Dương, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân xã Duyên Hà, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Nguyễn Hồng Vân, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào Diệp Vân, chào quý vị khán giả.
Thưa luật sư Nguyễn Hồng Vân, ông Đỗ Văn Hoài ở tỉnh Nam Định có hỏi, khi thi công, công trình có điều chỉnh bổ sung một số hạng mục.
Chủ đầu tư và các bên liên quan đã lập biên bản đồng ý cho thi công các hạng mục đó khi chưa phê duyệt thiết kế và dự toán các hạng mục đó thì có sai quy định không?
Quy định đó thể hiện ở văn bản nào?
Câu hỏi của ông Hoài thực hiện theo quy định tại Điều 84 Luật Xây dựng, Điều 17 Thông tư số 18 ngày 30 tháng 6 năm 2016 của Bộ Xây dựng quy định chi tiết và hướng dẫn một số nội dung về thẩm định, phê duyệt dự án và thiết kế dự toán xây dựng công trình.
Ngoài ra, việc điều chỉnh bổ sung hạng mục công trình phải tuân thủ các quy định về điều chỉnh dự án, quy hoạch cấp phép theo quy định của Luật Xây dựng và các quy định khác có liên quan.
Bà Lương Thị Thu Hà ở thành phố Hà Nội hỏi, từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 quy định người nước ngoài thuộc đối tượng đóng bảo hiểm xã hội. Vậy thủ tục hồ sơ hưởng chế độ ốm đau thai sản của người nước ngoài có giống với người Việt Nam hay không, thưa luật sư?
Ngày 15 tháng 10 năm 2018, Chính phủ ban hành Nghị định.
ngoài ra việc điều chỉnh bổ sung hạng mục công trình phải tuân thủ các quy định về điều chỉnh bổ sung hạng mục công trình vậy thủ tục hồ sơ hưởng chế độ ốm đau thai sản của người việt nam hay không
Hoặc thời điểm giấy phép lao động, chứng chỉ hành nghề, giấy phép hành nghề hết hiệu lực tùy thuộc vào điều kiện nào đến trước mà người lao động không tiếp tục làm việc theo hợp đồng lao động hoặc không được gia hạn giấy phép, người lao động có yêu cầu hưởng chế độ bảo hiểm một lần nộp hồ sơ theo quy định cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Trong thời hạn 5 ngày làm việc kể từ ngày nhận đủ hồ sơ theo quy định, cơ quan bảo hiểm xã hội có trách nhiệm giải quyết và tổ chức chi trả cho người lao động.
Trường hợp không giải quyết thì phải trả lời bằng văn bản và nêu rõ lý do.
Cơ quan ông Nguyễn Văn An tại thành phố Hồ Chí Minh đang đấu thầu thuốc cho các cơ sở y tế trực thuộc, trong đó có một mặt hàng thuốc cơ quan mời thầu ở nhóm 3 và nhóm 5.
Tại hai nhóm thuốc nêu trên, có nhiều nhà thầu tham dự, tuy nhiên hai nhà thầu khác tham dự cùng một mặt hàng được xếp hạng nhất ở hai nhóm nhưng giá dự thầu khác nhau.
Ông An hỏi, trong trường hợp này hai nhà thầu khác nhau trúng thầu một sản phẩm với giá khác nhau.
Có đúng quy định về đấu thầu hay không, thưa luật sư?
Khoản 1 điều 43 Luật đấu thầu quy định nhà thầu cung cấp dịch vụ.
Phí tư vấn mua sắm hàng hóa xây lắp hỗn hợp được xem xét đề nghị trúng thầu khi đáp ứng đủ các điều kiện sau đây.
Có hồ sơ dự thầu, hồ sơ đề xuất hợp lệ, có năng lực và kinh nghiệm đáp ứng yêu cầu, có đề xuất về kỹ thuật đáp ứng yêu cầu.
Có sai lệch thiếu không quá 10% giá trị dự thầu.
Có giá dự thầu sau sửa lỗi, hiệu chỉnh sai lệch trừ đi.
Giá trị giảm giá nếu có thấp nhất đối với phương pháp.
Giá thấp nhất có giá đánh giá thấp nhất đối với phương pháp.
Giá đánh giá có điểm tổng hợp cao nhất đối với phương pháp kết hợp giữa kỹ thuật và giá.
Có giá đề nghị trúng thầu không vượt giá gói thầu được phê duyệt.
Trường hợp dự toán của gói thầu được phê duyệt thấp hơn hoặc cao hơn giá gói thầu được phê duyệt.
Thì dự toán này sẽ thay thế giá gói thầu để làm cơ sở xét duyệt trúng thầu.
Theo đó, việc xét duyệt trúng thầu đối với mỗi mặt hàng thuốc được thực hiện theo quy định nêu trên.
Bà Nguyễn Thị Hiệu ở tỉnh Lai Châu hỏi, người lao động nộp hồ sơ nghỉ hưu đến bảo hiểm xã hội.
Nhưng bị trả lại hồ sơ do trước đó đóng bảo hiểm xã hội không theo hệ thống thang bảng lương của nhà nước.
Và yêu cầu cơ quan bà điều chỉnh lại.
Nay các đơn vị cũ mà người lao động làm việc đã giải thể.
Vậy đơn vị cuối cùng có thể điều chỉnh lại mức lương của người lao động này hay không?
Thưa luật sư. Câu hỏi của bà Hiệu được quy định.
Tại điều 18 khoản 1 điều 94 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2006, khoản 1 điều 89 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2000.
Điểm 2.1, điểm 2.2 khoản 2, điều 3 quy trình thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, quản lý sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế.
Ban hành kèm theo quyết định số 595 ngày 14 tháng 4 năm 2017 của Tổng Giám đốc.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trường hợp người lao động có thời gian làm việc và tham gia bảo hiểm xã hội tại đơn vị cũ.
Thuộc đối tượng thực hiện chế độ tiền lương do nhà nước quy định.
Nhưng chưa xếp lương đúng theo thang bảng lương do nhà nước quy định.
Nay đơn vị đã giải thể, chấm dứt hoạt động.
Thì đơn vị hiện đang quản lý người lao động và người lao động phối hợp.
Với các cơ quan cấp trên quản lý trực tiếp và các đơn vị trước đây.
Để điều chỉnh tiền lương làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội theo đúng quy định.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Chương trình Hộp thư Truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình đã ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Tổ biên tập chương trình Hộp thư truyền hình đã trình phát một số clip mà khán giả gửi về.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết. Đây là dự án đê kè biển trên địa bàn xã Quảng.
Rất có hiệu quả. Tuy nhiên, để triển khai dự án thì cánh rừng này đã bị chặt hạ.
Mặt nền là cồn cát cũng được hạ xuống để gần sát với mặt đường.
Sự ngổn ngang, dang dở của công trình hơn một năm nay đang gây hoang mang cho những người dân địa phương.
Khi đây là vùng thường xuyên phải đối mặt với bão hàng năm.
Mặc dù đã có biển báo cấm dừng đỗ theo giờ từ 8 giờ đến 20 giờ như thế này.
Nhưng tình trạng xe ô tô đỗ tràn lan vẫn diễn ra hàng ngày tại đường Y Jút.
Thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều này đang gây cản trở và gây bức xúc cho người tham gia giao thông.
qua khu vực tuyến đường trung tâm của thành phố Buôn Ma Thuột.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.